Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ, thời gian qua thành phố đặc biệt quan tâm công tác nghiên cứu sản xuất và cung ứng giống cây trồng vật nuôi và thủy sản, góp phần nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp tại địa phương.
Theo đó, các lĩnh vực trồng trọt trên địa bàn thành phố Cần Thơ hiện có 123 cơ sở, hộ sản xuất và cung ứng lúa giống với năng lực cung ứng 52.700 tấn trên một năm.
Cơ sở sản xuất kinh doanh giống cây ăn trái có khả năng cung ứng ra thị trường khoảng 650 cây một năm.
Lĩnh vực chăn nuôi có 16 cơ sở chăn nuôi sản xuất con giống, trong đó có 11 cơ sở chăn nuôi heo và 5 cơ sở chăn nuôi gia cầm giống và 260 con heo đực giống.
Thời gian tới, ngành nông nghiệp trên địa bàn thành phố Cần Thơ tăng cường hỗ trợ và khuyến khích cá nhân, tổ chức trên địa bàn phát triển dịch vụ về nhân giống.
Đặc biệt, chỉ đạo hỗ trợ mỗi quận, huyện tiếp tục hình thành hệ thống nhân giống, xác nhận chất lượng để đáp ứng yêu cầu sản xuất của địa phương, tiến tới cung ứng giống cho bà con nông dân trong thành phố và các tỉnh lân cận.